Tối qua ngày 22 tháng 10 theo giờ địa phương, tại thủ đô Praha, Hội người Việt Nam tại Cộng hòa Séc đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập.
Và đón nhận huân chương lao động hạng 2 do Chủ tịch nước trao tặng.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và đại diện cộng đồng người Việt tại một số quốc gia châu Âu.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Quốc Vượng chúc mừng những thành quả 20 năm qua của Hội người Việt Nam tại Séc.
Đã tập hợp, đoàn kết, động viên và giúp đỡ cộng đồng, không chỉ với các tri hội ở Séc mà ở cả châu Âu.
Tin tưởng đồng bào ta dù ở đâu cũng phát huy tinh thần dân tộc, phát huy khối đại đoàn kết, bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam.
Tiếp tục là cầu nối trong mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam và Séc.
Mươi năm qua, Hội người Việt Nam tại Séc luôn gìn giữ và phát huy mối quan hệ truyền thống giữa hai dân tộc.
Từng bước phá bỏ rào cản về ngôn ngữ, làm quen với lối sống văn hóa Séc, đóng góp nhiều hơn cho nước sở tại.
Người dân Séc cũng ngày càng hiểu rõ hơn, quan tâm hơn về văn hóa và con người Việt Nam.
Đặc biệt mà tôi ấn tượng đó, đó là sự liên kết, đó là sự gắn bó với nhau dưới một mái nhà chung, đó là Hội người Việt Nam tại Séc.
Và cái liên kết đó đã góp phần củng cố cái vị thế, cái tiếng nói của người Việt Nam chúng ta tại Cộng hòa Séc.
Một trong những điểm đó là được chính phủ Séc công nhận hội người Việt Nam tại Séc là một cái dân dân tộc thiểu số của Cộng hòa Séc.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng đã trao tặng huân chương lao động hạng hai cho Hội người Việt Nam tại Cộng hòa Séc.
Và cá nhân ông Hoàng Đình Thắng, Chủ tịch Liên hiệp Hội người Việt Nam tại châu Âu.
Nhiều tập thể và cá nhân cũng được trao tặng bằng khen, giấy khen của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Ngoại giao.
ủy ban nhà nước về người việt nam ở nước ngoài và mặt trận của quốc việt nam